Thưa quý vị, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa triệt phá băng nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách mạo danh ngân hàng Techcombank.
Chiếm đoạt số tiền là hơn 2 tỷ đồng của nhiều bị hại.
Sử dụng các tài khoản giả đăng các bài viết trên mạng xã hội Facebook giả danh ngân hàng.
Cùng những lời mời chào hấp dẫn như cho vay lãi suất thấp, không cần xác minh, giải ngân trong ngày.
Các đối tượng đã lừa đảo hơn 100 bị hại với số tiền chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Các đối tượng sẽ hướng dẫn người bị hại kết bạn Zalo với những số sim giác mà chúng sử dụng.
Sau đó đăng các hình ảnh giả danh làm các ngân hàng lên mạng xã hội.
Và gửi các thông tin mà chúng làm giả để cho người bị hại tin tưởng.
Sau khi người bị hại tin tưởng thì chúng sẽ tiếp tục yêu cầu người bị hại nộp các khoản tiền.
Như phí giải ngân hồ sơ và các loại phí mà chúng yêu cầu.
Khi mà người bị hại không còn tiền để có thể tiếp tục nộp theo yêu cầu của chúng.
Thì chúng sẽ yêu cầu.
Thêm một khoản nữa là khoản phí để hoàn hồ sơ.
Đến lúc mà người bị hại không còn khả năng chi trả, chúng sẽ chặn tài khoản.
Xóa tin nhắn và lập một cái tài khoản mới tiếp tục lại thực hiện hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng triệt phá băng ổ nhóm này.
Bắt giữ năm đối tượng gồm Nguyễn Hồng Sơn, Đinh Văn Triều, Nguyễn Văn Thắng.
Nguyễn Đình Huy, Thái Trí Thành, tất cả hiện đang trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Phí hồ sơ nó sẽ rơi là 1.750.000.
Dạ, vai trò của em là hỗ trợ cho anh Sơn để trả lời các khách hàng có nhu cầu vay vốn.
Làm những nhiệm vụ là gửi bằng lái cho khách hàng.
Và nếu mà khách hàng nào có nhu cầu vay thì gửi số tài khoản để họ chuyển tiền phí hợp đồng hồ sơ vay vốn ạ.
Sau khi chuyển tiền phí hợp đồng hồ sơ vay vốn.
Thì em sẽ trực tiếp đưa máy cho anh Sơn. Và anh Sơn.
Làm phần còn lại. Và lương tháng của em thì anh Sơn trả cho em là 5 triệu đồng trên một tháng ạ.
Quá trình xác minh, cơ quan công an nhận định đây là băng nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản rất chuyên nghiệp.
Vì là tài khoản ảo nên gây nhiều khó khăn trong công tác phá án.
Các đối tượng sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông công nghệ cao.
Chúng thường xuyên sử dụng các tài khoản giả để fake địa chỉ IP.
Từ đó dẫn đến công cuộc xác minh gặp nhiều khó khăn.
Qua sự việc trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm cũng khuyến cáo người dân.
Tỉnh táo hơn trong các việc vay vốn trên không gian mạng.
Cũng như không nên tin vào các quảng cáo chạy trên mạng xã hội mà không uy tín.
Hiện nay, rất nhiều hình thức lừa đảo tinh vi, xảo quyệt được các đối tượng áp dụng.
Vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác và phải hết sức tỉnh táo.
Để làm sao không sập.
Bẫy của các đối tượng này.